Khi tổ công tác của công an xã có mặt để giải quyết, hai nhóm thanh niên đã dùng các loại ghế, bát đĩa, gạch chống lại lực lượng công an xã, dẫn đến ba đồng chí công an xã bị thương.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục mở rộng điều tra truy bắt các đối tượng khác hiện đang lẩn trốn.
Bên cạnh những lợi ích mang lại cho người sử dụng thì các dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái cũng bộc lộ nhiều lỗ hổng.
Đặc biệt là trong đó, người cho thuê thường không xác minh thông tin, lai lịch của người thuê, khiến các đối tượng tội phạm lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an bắt giữ được đối tượng Trần Quốc Tuấn.
Trú tại thị xã Đồng Xoài, bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 8 năm 2014, Tuấn đến nhà anh Nguyễn Huy Bình, trú tại thị xã Đồng Xoài thuê xe ô tô mang đi cầm cố rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Tháng 9 năm 2014, Tuấn tiếp tục thuê xe ô tô của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Gia đình Việt rồi tiếp tục mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Từ đơn tố cáo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đồng Xoài đã tiến hành điều tra và bắt khẩn cấp Tuấn khi đang lẩn trốn tại một khách sạn.
Ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Tuấn được gia đình bảo lãnh tại ngoại thì đối tượng lại tiếp tục bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện ai là bị hại của đối tượng Trần Quốc Tuấn thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước để trình báo.
Một năm tù là mức án mà đối tượng Lầu Bá Chia, chú tỉnh Nghệ An phải nhận với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bản án của Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của quần chúng nhân dân đối với tội ác của kẻ gieo rắc cái chết trắng.
Ngày 10 tháng 12 năm 2015, Lầu Bá Chia và hai đối tượng khác trú cùng xã vào rừng mua ma túy tổng hợp để bán cho một khách hàng ở thành phố Vinh.
Lầu Bá Chia đã cùng Vư Bá Tông, chú cùng bàn, nhận một túi ni lông bên trong chứa 26 gói hồng phiến có giá trị khoảng 195 triệu đồng.
Sau đó ba đối tượng chia nhỏ ma túy để giao cho khách.
Khi hai bên đang giao dịch thì bị phát hiện, Lầu Bá Chia bị bắt khi đang cầm trên tay 26 gói hồng phiến.
Các đối tượng còn lại lợi dụng sự hỗn loạn đã chạy thoát vào rừng.
Số hồng phiến thu giữ trong vụ án có trọng lượng hơn 480 gram.
Tại phiên tòa, Lầu Bá Chia đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lầu Bá Chia 11 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, hội đồng xét xử quyết định miễn hình phạt tiền cho bị cáo.
Dù mới chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, Hồ Phúc Bình trú tại tỉnh Nghệ An vẫn ngựa quen đường cũ.
Cầu kết với Nguyễn Hữu Hoàn, chú cùng địa phương, tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Và cả hai đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, ngày 13 tháng 5, Bình điều khiển xe máy chở Hoàn và mang theo đoàn phá khóa xe máy.
Từ hướng thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đến khu vực phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Để tìm cơ hội trộm cắp xe máy.
Khi đi đến khu vực khu phố 2 phường Long Bình, phát hiện chiếc xe máy dựng bên lề đường.
Không có người trông coi, Bình đứng cảnh giới để Hoàn vào trong thực hiện hành vi trộm cắp.
Tuy nhiên, khi đối tượng vừa nổ máy thì bị chủ xe phát hiện, chi hô cùng người dân đuổi theo và bắt được.
Đối tượng Hồ Phúc Bình cũng bị người dân bắt cùng với xe máy là phương tiện gây án.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ liên tiếp xảy ra các vụ đột nhập vào cơ quan nhà nước.
Để trộm cắp tài sản. Thực hiện sự chỉ đạo của giám đốc công an thành phố.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đã quyết liệt ra quân.
Nhanh chóng điều tra bắt giữ được đối tượng gây án.
Đây là hiện trường vụ trộm xảy ra tại Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ vào hồi đầu tháng 5 vừa qua.
Lợi dụng đêm khuya, bảo vệ ngủ say, đối tượng đã phá cửa sổ đột nhập vào phòng làm việc.
Lục soát lấy đi một số tài sản.
Tôi kiểm tra cơ quan xong rồi không thấy gì, tôi vô cơ quan tôi nghỉ.
Thì tới gần 4 giờ mấy, gần 5 giờ thì đi tắt hệ thống đèn bảo vệ.
Thì tôi phát hiện phòng bị hé cửa, rồi tôi mới mở cửa ra, tôi phát hiện là bị trộm.
Sở Ngoại vụ thành phố Cần Thơ là cơ quan tiếp theo mà đối tượng đã đột nhập lục soát tìm kiếm tài sản.
Danh sách các cơ quan nhà nước bị các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản ngày càng dài ra.
Trong đó có bưu điện, Sở Tư pháp thành phố, gây ra tâm lý lo lắng, bất an trong cán bộ công.
Chức và quần chúng nhân dân.
Qua công tác nắm tình hình thì nhận định đây là đối tượng sống lang thang và có nghiện game.
Thì với cương vị là đội trưởng, tôi đã phân công các lực lượng trinh sát, các trinh sát chia làm nhiều mũi.
Rà soát tất cả các tiệm game, những cái công viên mà đối tượng thường, những địa điểm đối tượng thường lui tới.
Qua đó biết đối tượng, thời gian hoạt động của đối tượng.
Là từ khoảng 23 giờ cho đến sáng thì những thời gian đó thì hầu như ngày nào lực lượng trinh sát cũng tuần tra.
Và đặc biệt là tuần tra tại các nơi có cơ quan nhà nước đặt trên địa bàn đó.
Phòng cảnh sát hình sự đã quyết liệt triển khai nhiều biện pháp đấu tranh.
Và nhanh chóng bắt quả tang một đối tượng khi đang đột nhập vào trụ sở Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tại thành phố Cần Thơ, trên đường Ngô Gia Tự, thành phố Cần Thơ.
tại cơ quan công an đối tượng đã đối tượng
Khai tên Nguyễn Thanh Huy, chú huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Từng có tiền án 9 tháng tù giam về hành vi trộm tài sản.
Giữa tháng 4 năm 2016, Huy từ Quảng Nam đến Cần Thơ sống lang thang.
Do không có tiền tiêu xài, Huy đã một mình đột nhập vào cơ quan nhà nước để lấy tài sản.
Lúc hết tiền, đối tượng tiếp tục thực hiện vụ trộm khác.
Cơ quan nào mà không có người mà vắng vẻ thì em cứ leo vô rồi gặp cái gì lấy cái đó.
Có tại bưu điện em có lấy được một cái máy tính bảng và một ốp lưng, ba cái hộp, xong em đem bán.
Qua cái sự việc này đó thì cơ quan cũng rút kinh nghiệm và tăng cường là kiểm tra tất cả cái chốt cửa, chốt khóa của phòng ốc cơ quan.
Và đặc biệt là các cái cửa rào.
Và đồng thời là tăng cường là.
Kiểm tra cái lực lượng bảo vệ.
Và bản thân các đồng chí bảo vệ cũng phải là tăng cường tuần tra.
Từ vụ án này cho thấy công tác bảo vệ cơ quan vẫn còn sơ hở và chưa có sự quan tâm đúng mức.
Vì vậy thời gian tới, đề nghị mọi người dân, nhất là cơ quan tổ chức.
Cần đề cao ý thức cảnh giác, củng cố tăng cường lực lượng bảo vệ cơ quan.
Đẩy mạnh tuần tra canh gác nhằm phòng chống trộm hiệu quả.
Nhóm phóng viên Nguyễn Thái Hoàng Anh ANTV Lạng Sơn vừa thông tin cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phối hợp với Công an huyện Văn Lãng.
Xác lập chuyên án đấu tranh với một nhóm đối tượng chuyên hoạt động môi giới bán dâm.
Tại địa bàn biên giới cửa khẩu Tân Thanh, thị trấn Đồng Đăng, thành phố Lạng Sơn.
Tại một khách sạn trên đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tang một đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Đầu tranh khai thác, ban chuyên án đã bắt khẩn cấp hai đối tượng môi giới là.
Vi Thị Huệ, chú huyện Văn Lãng và Hoàng Thu Trang, chú thành phố Lạng Sơn.
Bước đầu hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tại Trà Vinh, ba phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông Cổ Chiên.
Thuộc khu vực xã Đức Mỹ, huyện Càng Long vừa bị cảnh sát đường thủy công an tỉnh Trà Vinh bắt quả tang.
Điều đáng nói là ba phương tiện này đã hoạt động hơn một năm nay.
Các phương tiện vi phạm này là của anh Nguyễn Văn Phương, Nguyễn Hoàng Tâm và Nguyễn Văn Thanh.
Cùng chú tại huyện Càng Long.
Ngoài việc vi phạm bơm hút cát trái phép, cảnh sát đường thủy còn phát hiện.
Ba trường hợp này vi phạm cùng lỗi là phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký, không gắn biển kiểm soát.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh đã lập biên bản xử phạt.
Vi phạm hành chính mỗi phương tiện 13 triệu 100 nghìn đồng.
ở huyện nam giang tỉnh quảng ngã
Tỉnh Quảng Nam cách đây hơn một tháng.
Những tưởng sẽ là hồi chuông cảnh báo cho những người đang khai thác vàng trái phép.
Và cả cơ quan chức năng tại tỉnh Quảng Nam.
Thế nhưng đến thời điểm này, hàng ngày những hầm vàng khai thác trái phép.
Vẫn đang hoạt động công khai ở các huyện miền núi trước sự bất lực của chính quyền địa phương.
Đây là khu vực khai thác vàng trái phép tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Ở đây đã từng xảy ra vụ ngạt khí khiến Phu Vàng bị thương.
Tuy nhiên, hầm vàng trái phép hiện vẫn đang hoạt động ngày đêm.
Hiện trường trong hầm cho thấy những phu vàng chỉ vừa rút đi vài phút trước.
Huyện Phước Sơn được mệnh danh là thủ phủ vàng của tỉnh Quảng Nam.
Chính quyền địa phương cho biết, việc quản lý hoạt động khai thác ở đây vô cùng khó khăn.
Phòng Tài nguyên Môi trường huyện chỉ có thể quản lý các doanh nghiệp.
Còn hoạt động trái phép theo kiểu nhỏ lẻ hoặc cá nhân lén lút thì rất khó kiểm soát toàn bộ.
Hàng năm, chính quyền địa phương cũng chỉ có thể tổ chức vài ba đợt truy quét.
Do đó chưa thể phát hiện hết các vụ khai thác trái phép.
Chứ không dám kết luận là không có tình trạng khai thác vàng trái phép trên địa bàn.
Tương tự, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam cũng thừa nhận.
Cơ quan chức năng đang gặp quá nhiều khó khăn trong việc xử lý tình trạng khai thác vàng trái phép.
Ngoài địa hình phức tạp, thiếu kinh phí.
Thì việc truy quét vẫn chủ yếu làm theo đợt nên hiệu quả không cao. Sau khi lên kiểm tra thì mình cũng đoàn kiểm tra cũng.
Có một thực tế là việc xử lý khai thác vàng trái phép ở Quảng Nam.
Vẫn đang trông đợi hoàn toàn vào chính quyền cấp huyện, cấp xã.
Tuy nhiên, hết năm này đến năm khác, chẳng có địa phương có khoáng sản vàng nào.
Dám khẳng định là khu vực mình quản lý không có khai thác trái phép.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, mưa rông có khả năng sẽ quay trở lại trong ngày 15.
Nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to, lượng mưa phổ biến là từ 10 đến 30 mm.
Tuy nhiên, sang đến 2 ngày tiếp theo, sau khi nằm trọn trong khối không khí mát có cường độ ổn định.
Trời khô ráo, mát mẻ và rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Nhiệt độ dao động từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế từ chiều tối và đêm ngày 15.
Với ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc nén và đẩy hẳn dải mây dông qua mưa.
Nên sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Nền nhiệt vì vậy cũng giảm đáng kể trong 2 ngày đầu tuần sau.
Thời tiết trở nên dễ chịu hơn, nhiệt độ dao động là từ 23 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày 15 đến ngày 17.
Trời mây thay đổi, ngày có nắng.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng ở phía Bắc, mưa rông sẽ tăng hơn trong chiều tối và đêm ngày 15.
Nhiệt độ sẽ là dao động từ 25 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết ít biến động.
Ngày có nắng với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Những cơn mưa rông vẫn có khả năng xảy ra vào thời điểm chiều tối.
Nhưng chủ yếu là tại các tỉnh ở phía Nam Tây Nguyên.
Phần nào cũng khiến cho thời tiết trên khu vực dễ chịu hơn.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, vẫn duy trì nền nhiệt cao trong ngày mai.
Với nhiệt độ trong ngày phổ biến dao động là từ 25 đến 37 độ.
Tuy nhiên, bắt đầu từ ngày 16, mưa dông với lượng nhiều hơn sẽ lan rộng trên toàn khu vực.
Mở đầu cho thời kỳ bắt đầu mùa mưa tại các tỉnh ở phía Nam.
Nền nhiệt sẽ giảm nhẹ, chỉ còn dao động là từ 24 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.